Tại Hà Nội, cộng đồng người dân Malaysia tại Việt Nam đã cùng nhau chào đón lễ hội Hari Raya Aidilfitri.
Một trong những ngày lễ lớn nhất trong năm.
Cũng giống như Tết của Việt Nam, lễ hội Hari Raya Aidilfitri là một trong những ngày lễ lớn nhất năm của cộng đồng người dân Malaysia.
Vào ngày này, người dân thường mặc quần áo đồng màu để thể hiện sự đoàn kết.
Những người dân làm việc ở các thành phố lớn sẽ quay về quê nhà của họ để đoàn tụ với cha mẹ.
Thăm gặp người thân và bạn bè.
Đối với những người xa xứ, người đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Lễ hội là dịp để cộng đồng người dân xa xứ được gặp nhau, cùng bên nhau thưởng thức các món ăn truyền thống để chúc mừng ngày lễ lớn này.
Chào đón lễ hội lớn nhất năm, nhưng để bảo đảm an toàn, cộng đồng người dân Malaysia đã cùng nhau thực hiện đầy đủ các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 như đo thân nhiệt, khử khuẩn tay thường xuyên.